Trong bối cảnh xung đột tại dải Gaza vẫn tiếp diễn, cộng đồng quốc tế đã nhiều lần hối thúc việc viện trợ nhân đạo cho người dân Palestine sống tại khu vực này.
Từ 10 giờ sáng nay, tức là 14 giờ theo giờ Hà Nội, đoàn xe tải chở hàng viện trợ nhân đạo của quốc tế đã bắt đầu đi qua cửa khẩu Rafah từ Ai Cập vào phía nam dải Gaza.
Trong 15 ngày xảy ra xung đột giữa Israel và Hamas, quốc gia Do Thái đã bao vây hoàn toàn dải Gaza, cắt điện nước, năng lượng và phong tỏa cửa khẩu Rafah.
Không cho quốc tế đưa hàng viện trợ vào giúp đỡ 2,4 triệu người dân Palestine đang bị mắc kẹt giữa cuộc chiến tranh.
Quốc tế và khu vực đã nhiều lần gây sức ép để Israel cho lượng nhỏ hàng viện trợ cấp thiết vào để giảm nhẹ thảm họa nhân đạo của người dân Palestine ở đây.
trong sáng ngày hai mươi một tháng mười
Có 20 xe tải đầu tiên của tổ chức Trăng lưỡi liềm đỏ Ai Cập đã vào dải Gaza.
Trong khi 36 xe khác đang chờ xếp hàng để di chuyển vào vùng đất bị phong tỏa này.
Bốn xe cứu thương, trong đó có hai xe của Liên Hợp Quốc và hai xe của Hội Chữ thập đỏ cũng chuẩn bị vào dải Gaza.
Trước đó hôm 20 tháng 10, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã tới Ai Cập nhằm giám sát việc chuẩn bị chuyển hàng viện trợ quốc tế vào giải.